Sáng nay 17 tháng 8, Đại hội đại biểu lần thứ 28 Đảng bộ Công an thành phố Hà Nội.
Nhậm ký 2020-2025 tiến hành phiên làm việc chính thức.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an và đồng chí Vương Đình Huệ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội dự và phát biểu chỉ đạo.
Phát biểu tại đại hội, nêu rõ 5 nhiệm vụ trọng tâm trong nhiệm kỳ tới.
Đại tướng Tô Lâm đề nghị Công an thành phố Hà Nội phải luôn thận trọng, sát thực tế.
Kịp thời tham mưu Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố triển khai giải pháp bảo đảm an ninh trật tự.
Giải quyết nhanh gọn các vụ việc, vụ án có liên quan đến an ninh trật tự.
Tiếp tục quán triệt, cụ thể hóa các chủ trương, chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Chủ trương của Đảng ủy Công an Trung ương và Thành ủy.
Nhất trí cao với ý kiến của Đại tướng Tô Lâm, Bí thư Thành ủy Hà Nội Vương Đình Huệ nhấn mạnh.
Phải xây dựng lực lượng công an thành phố Hà Nội thực sự cách mạng, chính quy, tinh nhuệ.
Từng bước hiện đại theo hướng tinh gọn, mạnh, cơ động, linh hoạt, trước hết là vững mạnh về chính trị.
Có chất lượng và sức mạnh chiến đấu cao, là lực lượng nòng cốt, xung kích trong thực hiện nhiệm vụ.
Bảo đảm an ninh trật tự, an toàn xã hội trên địa bàn thành phố.